Khoảnh khắc những hàng rào phong tỏa được gỡ bỏ sau 14 ngày cách ly mang lại cho chúng ta rất nhiều những cảm xúc và hy vọng.
Đặc biệt là đối với những người dân và đội ngũ y bác sĩ trong khu dân cư nằm xung quanh khu vực các bệnh viện thành phố Đà Nẵng.
Họ đã thực sự vỡ òa xúc động trong thời khắc bước sang ngày mới.
Các hàng rào phong tỏa xung quanh khu dân cư, các tuyến đường Đống Đa, Quang Trung, Nguyễn Thị Minh Khai, Hải Phòng.
Đã được lực lượng chức năng dỡ bỏ.
Với hơn 3.000 người dân và bác sĩ thì đây là một sự kiện đặc biệt, một niềm vui chung của tất cả mọi người.
Cảm xúc của chị giống như mọi người dân ở đây là rất là nôn nao và rất.
Rất là vui được gỡ bỏ cái lệnh phong tỏa này, người dân là đi lại thoải mái hơn.
Bây giờ là dịch bệnh vẫn còn phát triển, vẫn còn nhiều.
Nên trong thời gian tới là dù là hết bị phong tỏa nhưng mà người dân ở đây cũng vẫn nâng cao cái ý thức phòng bệnh.
Quyền địa phương, toàn bộ người dân trong khu vực và các y bác sĩ trong bệnh viện chỉnh hình và phục hồi chức năng.
Đã được xét nghiệm và cho kết quả âm tính với virus sars cov hai.
Bệnh viện Chấn thương chỉnh hình và Phục hồi chức năng cũng đang tiến hành các quy trình cần thiết để chuẩn bị đón bệnh nhân trở lại.
Tiếp theo là một giai đoạn cũng rất là khó khăn nữa, bệnh viện cũng đã có kế hoạch về phân luồng sàng lọc bệnh nhân và áp dụng nhận bệnh ngoại trú tạm thời trong giai đoạn tuần đầu tiên và một số bệnh cấp cứu về chấn thương. Tuy nhiên là trong cái giai đoạn này thì chúng tôi cũng chưa nhận cái bệnh nội trú để tiếp tục công việc là làm sạch khử khuẩn bệnh viện và sắp xếp lại công việc cho một số cán bộ nhân viên.
Riêng đối với bệnh viện Đà Nẵng, chiều qua Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định tiếp tục thực hiện cách ly đối với.
Bệnh viện này. Thời gian kết thúc phụ thuộc vào ngày lấy mẫu bệnh nhân cuối cùng.
Tại Bệnh viện Đà Nẵng có kết quả dương tính với virus SARS CoV 2 cộng thêm 14 ngày.